Và con đường của Trung Quốc. Thưa quý vị, với việc giá dầu thô trên thị trường quốc tế vẫn đang ở mức cao, thì các nhà máy lọc dầu ở châu Á đang tìm mọi cách để có thể tăng năng suất vận hành nhằm tận dụng lợi nhuận từ mảng sản xuất nhiên liệu.
Theo Bloomberg, thì bất chấp giá dầu thô tăng, biên lợi nhuận của mảng sản xuất dầu diesel và xăng đã tăng lên gần mức trước đại dịch do tồn kho nhiên liệu trên toàn thế giới đang ở mức thấp.
Tận dụng cơ hội này thì các nhà máy lọc dầu tại Ấn Độ, Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc không bị hạn chế hoạt động bởi công tác bảo dưỡng đều đang nỗ lực gia tăng công suất chế biến.
Các doanh nghiệp kỳ vọng là mức biên lợi nhuận cao của mảng lọc dầu thì sẽ duy trì trong nửa đầu năm nay, vì một số nhà máy lọc dầu ở châu Á sẽ tiến hành bảo dưỡng theo định kỳ trong quý 2 tới đây.

Tới con số là 800 tỷ đô la Mỹ vào năm 2024. Trên khắp thế giới, nhiều gã khổng lồ công nghệ như là Facebook hay là Microsoft đã bắt đầu tham gia cuộc đua xây dựng vũ trụ ảo và cho thấy những tham vọng không hề nhỏ.
Và dĩ nhiên là Trung Quốc cũng không thể đứng ngoài cuộc chạy đua này và chứng kiến nhiều công ty gia nhập thị trường Metaverse.
Chỉ trong năm ngoái thì hơn 1.000 công ty Trung Quốc bao gồm các tên tuổi lớn như là Alibaba và Tencent công bố hơn 10.000 nhãn hiệu liên quan đến Metaverse.
Anh Du Đào là giám đốc điều hành của một công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ tại thủ đô Bắc Kinh.
Anh cho biết đang tập trung đáp ứng nhu cầu của các khách hàng Trung Quốc muốn được trải nghiệm nhập vai vào thế giới ảo.
Hơn một nửa số khách hàng là thanh niên trong độ tuổi từ 18 đến 17, những người có yêu cầu rất cao về chất lượng hình ảnh và chuyển động.
Công việc của chúng tôi đang làm là tạo ra hình đại diện avatar cho khách hàng.
Yêu cầu đầu tiên, hình đại diện phải trông giống như người thật.
Tiếp đến, bởi vì ai cũng muốn avatar của mình trông thật hoàn hảo, nên chúng tôi phải thực hiện nhiều giải pháp khác nhau để đáp ứng mong muốn của họ.
Thứ ba, chúng tôi cần tạo ra các công trình vật thể ảo.
Chúng tôi tạo ra các vật thể này dựa trên các cấu trúc phổ biến ngoài cuộc sống.
Các đô thị cấp 1 như Bắc Kinh và Thượng Hải đang chứng kiến sự gia tăng mạnh mẽ số lượng các công việc liên quan đến Metaverse như viết kịch bản và thiết kế đồ họa.
Các nhà thiết kế được yêu cầu tạo ra.
Những bối cảnh sinh động và hấp dẫn với người dùng.
Là những người phụ trách tạo ra bối cảnh ảo, chúng tôi phải trao đổi rất nhiều với các bộ phận đồ họa, bộ phận lập dự án cũng như những người phụ trách kỹ thuật để đi đến cùng một ý tưởng chung cho kịch bản.
Sau đó chúng tôi sẽ quyết định xem nên sáng tạo như thế nào và trao đổi ý tưởng đó với khách hàng. 8.000.
Tỷ đô la Mỹ là giá trị của thị trường Metaverse của Trung Quốc trong những năm tới.
Theo dự báo của Morgan Stanley, con số này không khó để đạt được khi các ông lớn công nghệ với đầy kinh nghiệm về dịch vụ trực tuyến, cơ sở dữ liệu đang từng bước phát triển Metaverse.
Có thể kể đến Tencent, công ty game số 1 thế giới đang đầu tư mạnh vào Metaverse trong các trò chơi ảo.
Metaverse là tương lai của mạng xã hội.
Tất cả các gã khổng lồ công nghệ của Trung Quốc đều phải nắm lấy cơ hội này để tìm ra những phương thức mới để thu hút thế hệ người dùng Internet trẻ tuổi.
Điều này rất quan trọng bởi ở thời điểm các mô hình kinh doanh của họ trên điện thoại thông minh và Internet di động đã hoàn thiện.
Trong khi đó, ByteDance, công ty mẹ của TikTok đầu tư vào thế giới ảo, mạng xã hội, còn Alibaba thì tung ra kính thực tế tăng cường cho các cuộc họp ảo.
Trong khi đó, các công ty nhỏ cũng đang nỗ lực tận dụng các cơ hội từ làn sóng Metaverse tại Trung Quốc.
Corigine, một công ty chuyên về chip tại Thượng Hải là một ví dụ.

Metaverse là một trong những lĩnh vực cạnh tranh chính của nền kinh tế số toàn cầu. Theo Bộ Khoa học Công nghệ Trung Quốc, vũ trụ ảo Metaverse là một xu hướng quan trọng phải phát triển.
Ủy ban Metaverse tại nước này đã phác thảo 6 xu hướng chính của Metaverse.
Đáng chú ý là sự hội nhập sâu rộng giữa nền kinh tế thực và nền kinh tế số, dữ liệu trở thành tài sản cốt lõi, toàn cầu hóa của nền tài chính số phi tập trung.
Các chuyên gia dự báo doanh thu khổng lồ từ vũ trụ ảo tại Trung Quốc sẽ sớm quay lại kích thích mạnh nền kinh tế thực.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế 24 giờ ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.